Thực hiện Nghị định số 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Tính đến nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã phê duyệt 91 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Loại khỏi danh sách 18 tàu do không còn nhu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau phê duyệt 9 tàu đủ điều kiện nâng cấp.
Loại khỏi danh sách 3 tàu do không còn nhu cầu, hiện tại còn 6 tàu khai thác đủ điều kiện nâng cấp.
Ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay hai tàu với số tiền cho vay 4.373 tỷ đồng.
Đã giải ngân 4.373 tỷ đồng, vốn đối ứng chủ tàu 1.874 tỷ đồng, chưa nhận hồ sơ 4 tàu.
Như vậy, hiện tại còn 73 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay 30 tàu với 323.224 tỷ đồng.
Đã giải ngân cho 30 tàu với 243.725 tỷ đồng, với vốn đối ứng chủ tàu là 46.830 tỷ đồng.
Về chính sách bảo hiểm, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chi hỗ trợ 1.311 tàu.
Với 11.471 tỷ đồng, thực hiện chính sách hỗ trợ chi phí vận chuyển hàng hóa.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chi hỗ trợ 8.520 tỷ đồng với 211 chuyến biển.